Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, cảnh sát môi trường thành phố Cần Thơ vừa tiến hành kiểm tra việc khai thác cát trên sông Hậu thuộc địa bàn quận Thốt Nốt.
Qua đó, các lực lượng chức năng đã siết chặt thêm công tác thanh kiểm tra và giám sát việc khai thác nguồn tài nguyên này.
Đoàn đã tiến hành kiểm tra việc khai thác cát tại mỏ An Lạc thuộc phường Tân Lộc và mỏ Đức Thành thuộc các phường Thuận Hưng, Tân Lộc của quận Thốt Nốt.
Tại thời điểm kiểm tra, các mỏ trên đều hoạt động khai thác cát trong phạm vi cho phép.
Qua kiểm tra, đoàn đã nhắc nhở các đơn vị quản lý mỏ cát khai thác đúng thời gian và vị trí cho phép.
Đồng thời phải thực hiện đúng phương án đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa được phê duyệt.
Qua giám sát của chúng tôi thì sáng đến giờ đi thì cũng là các phương tiện này đều đảm bảo cái điều kiện về đăng ký đăng kiểm.
Này những người điều khiển phương tiện thì đều có cái chứng chỉ theo cái quy định.
Cho nên là cơ bản là những phương tiện hiện nay là đảm bảo điều kiện để tiến hành khai thác theo quy định.
Theo phòng Cảnh sát giao thông đường thủy thành phố Cần Thơ.
Việc kiểm tra hoạt động khai thác cát trên sông Hậu, phần thuộc quyền quản lý của thành phố Cần Thơ đang gặp không ít khó khăn.
Nếu như thời gian khai thác của các đơn vị được cấp phép là từ 6 giờ đến 18 giờ.
Thì các đối tượng khai thác trái phép chủ yếu hoạt động vào đêm khuya.
Khi lực lượng chức năng xuất hiện thì các sáng cạp đã nhanh chóng chạy sang phần sông thuộc tỉnh khác.
Gây không ít khó khăn cho công tác kiểm tra xử lý.
Do đó, nếu muốn xử lý được những trường hợp này thì phải có sự phối hợp giữa các lực lượng chức năng của các địa phương.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng của thành phố Cần Thơ sẽ đảm bảo siết chặt công tác thanh kiểm tra.
Cũng như giám sát các đơn vị tổ chức khai thác nguồn tài nguyên cát trên sông Hậu.